Vào ngày 29 tháng 6, Thanh tra thành phố Đà Nẵng đã có thông báo kết luận thanh tra việc mua sắm trang thiết bị y tế.
Sinh phẩm và kit xét nghiệm phục vụ cho công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Theo kết luận thanh tra, trong quá trình mua sắm trang thiết bị vật tư y tế.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đà Nẵng đã lập thẩm định phê duyệt kế hoạch lựa chọn nhà thầu có nhiều thiếu sót.
Sử dụng báo giá của các nhà thầu không đủ tư cách hợp lệ và phê duyệt kết quả chỉ định thầu rút gọn.
Cho một nhà đầu tư sai quy định. Cho một nhà thầu sai quy định.
Đồng thời đã có sự tranh lệch giữa phiếu nhập kho và hợp đồng cung cấp hàng hóa.
Việc này cho thấy Trung đã quản lý không đầy đủ và thiếu chặt chẽ giữa hàng hóa mua sắm và hàng hóa được tài trợ.
Ngoài ra, trung tâm đã phân bổ vật tư y tế giá trị hơn 1,3 tỷ đồng để xét nghiệm COVID-19 có thu tiền cho công dân nhập cảnh.
Giai đoạn cuối năm 2020 từ nguồn ngân sách không đúng quy định nhưng chưa hoàn trả lại cho ngân sách.
Thanh tra thành phố cũng xác định có dấu hiệu tội phạm.
Đối với 33 gói thầu do cửa hàng Đại Phát và công ty Tam Lập Phát trúng thầu.
Và trước những sai phạm trong hoạt động mua sắm vật tư y tế, Thanh tra thành phố kiến nghị Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Chỉ đạo công an điều tra rõ 33 gói thầu có dấu hiệu tội phạm.
Riêng đối với Sở Y tế và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC kiến nghị kiểm điểm trách nhiệm và có biện pháp xử lý đối với tập thể, cá nhân có liên quan.
Đồng thời đề nghị nộp số tiền hơn 1,3 tỷ đồng vào ngân sách.
Các thông tin khác. Thưa quý vị, thời gian gần đây thì nhiều đối tượng đã giả mạo các sàn giao dịch điện tử để đăng tin tuyển cộng tác viên bán hàng.
Nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn rất tinh vi và không ít người đã trở thành nạn nhân bị lừa với số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Theo đơn trình báo tố giác tội phạm mà Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hưng Yên tiếp nhận, do cung cấp số điện thoại.
Để tìm việc làm thêm.
Trên mạng xã hội, cuối tháng 5 vừa qua, người đàn ông này nhận được tin nhắn Zalo có nickname Emmy.
Mời chào tham gia công việc nhập dữ liệu web qua nhóm Telegram để hưởng hoa hồng.
Nạn nhân tạo tài khoản và chuyển tiền vào tài khoản web để tạo đơn, nhập dữ liệu theo hướng dẫn.
Sau 7 lần nhập dữ liệu web đúng, số tiền vào tài khoản web của nạn nhân là 702 triệu đồng nhưng không rút được.
Công ty yêu cầu anh nộp tiền thuế web, thuế thu nhập cá nhân, phí nâng cấp, phí bảo mật tài sản.
Do không muốn mất số tiền gốc đã bỏ ra, nạn nhân tiếp tục làm theo yêu cầu.
Sau 14 lần chuyển khoản, nạn nhân bị lừa chiếm đoạt số tiền hơn 1,2 tỷ đồng. Tôi cũng cứ nghĩ là chơi cho vui, giải trí theo như họ mời chào. Thì dần dần thì chơi với số tiền, ban đầu chơi số tiền là 99.000, sau là 500.000, sau đó dần dần là.
Sau khi đến lần thứ 14 thì tôi có tỉnh ngộ và cương quyết không chơi nữa.
Thì các đối tượng hăm dọa và đưa thông tin hình ảnh lên trên mạng để hăm dọa.
Cũng bởi nhẹ dạ cả tin vào những lời mời chào việc nhẹ hoa hồng cao.
Người phụ nữ này đã tham gia công việc chốt đơn online cho một trang web bán hàng.
Ban đầu với việc chuyển khoản trước số tiền hàng rồi sau đó nhận lại cả gốc và hoa hồng rất.

Nhân hoàn toàn tin tưởng rồi sau đó bị lừa mất số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Tương tự như vậy, người đàn ông này đã bị lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 1,4 tỷ đồng.
Khi tham gia đầu tư vào một sàn giao dịch.
Từ những sự việc trên thì cơ quan công an cũng đưa ra khuyến cáo đề nghị người dân.
Thứ nhất là không vì hám lợi nhuận cao mà tham gia đầu tư kinh doanh.
Chuyển tiền cho những người mà mình không quen biết trên mạng internet.
Thứ hai là.
Khi làm cộng tác viên cho các sàn thương mại điện tử hiện nay.
Thì cần kiểm tra rõ thông tin về hàng hóa, về đơn vị cung cấp.
Để kiểm chứng tính chính xác của hàng hóa.
Tránh bị các đối tượng xấu lợi dụng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thời gian qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hưng Yên.
Đã nhận được rất nhiều đơn tố giác tội phạm lừa đảo.
Qua hình thức tuyển dụng cộng tác viên bán hàng.
Phương thức thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của các đối tượng vô cùng tinh vi.
Các đối tượng chủ yếu lợi dụng uy tín của các sàn thương mại điện tử.
Để lấy lòng tin của những người đang có nhu cầu làm thêm.
Và đánh vào lòng tham của con người để dẫn dụ các nạn nhân sập bẫy.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ hai nhóm đối tượng sử dụng hung khí.
Đánh nhau trên đường Nguyễn Ái Quốc, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
làm một người tử vong vào dạng sáng ngày 27 tháng 6.
Sáng nay, đối tượng Dương Thanh Sang đã đến cơ quan công an đầu thú.
Sang được xác định là người đã sử dụng súng bắn chết Phan Lê Thanh Sang.
Bước đầu cơ quan công an xác định Dương Thanh Sang là đối tượng đã sử dụng.
Súng bắn chết Phan Lê Thanh Sang khi đang điều khiển xe mô tô lưu thông.
Trên đường Nguyễn Ái Quốc thuộc địa phận phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa.
Sau khi gây án, Dương Thanh Sang đã đi đến tỉnh An Giang lẩn trốn.
Với ý định vượt biên qua Campuchia.
Tuy nhiên, khi biết không thể trốn thoát, Sang đã đến cơ quan công an đầu thú.
Và khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn cấp.
Mười đối tượng trong hai băng nhóm do Châu Tuấn Kiệt và Nguyễn Hữu Tịnh cầm đầu.
Để điều tra về hành vi giết người và gây dối trật tự công cộng.
Cơ quan cảnh sát công an tỉnh Đồng Nai kêu gọi những đối tượng liên quan.
Đến vụ đánh nhau nói trên hiện đang bỏ trốn, nhanh chóng đến cơ quan công an.
Để trình diện và được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét khẩn cấp đối với ông.
Võ Thế, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Ninh Hải.
Hiện là Phó trưởng Ban Dân vận huyện ủy Ninh Hải.
Ông Diệp Minh Xuân, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Thuận Nam.
Ông Trần Anh Tuấn, nguyên Phó trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường.
Phó trưởng phòng Kinh tế Hạ tầng huyện Ninh Hải.
Và ông Trương Trọng Duy, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Ninh Hải.
Hiện đang là chủ tịch Hội Nông dân huyện để điều tra về hành vi vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, từ đầu năm 2015 đến 2019.
Ông Trần Anh Tuấn và Trương Trọng Duy tham mưu cho ông Võ Thể.
Khi ấy là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Ninh Hải.
Ký ban hành các quyết định cho 7 trường hợp.
Thuê hơn 9 m hai đất trái quy định trên địa bàn huyện Ninh Hải.
Gây thiệt hại tài sản nhà nước hơn 9 tỷ đồng.
Riêng ông Diệp Minh Xuân với chức vụ Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Thuận Nam.
Từ năm 2015 đến 2020, cho 37 trường hợp thuê hơn 11.000 m2 đất phi nông nghiệp khu vực cảng Cà Ná.
Mở rộng sai quy định, không thông qua đấu giá, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 1,7 tỷ đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Tiếp tục loạt phóng sự tại Bắc Ninh, lấy đất của người dân để cho doanh nghiệp thuê.
Tổ chức phân lô hồ chứa nước phục vụ tưới tiêu và sản xuất nông nghiệp để bán đất.
Là những hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng của cán bộ thôn Ngâm Lương, xã Lãng Ngâm, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Tuy nhiên, tại sao những sai phạm đấy vẫn liên tục xảy ra trong thời gian dài?
Mà vẫn chưa bị xử lý là thắc mắc của nhiều người dân tại huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Từ ngày xuất ngũ, ông Nguyễn Đăng Đông về quê và gắn bó với đồng ruộng đến nay đã hơn 45 năm.
Ông biết mọi ngóc ngách địa hình đồng ruộng ở trong thôn.
Ông cũng biết chỗ nào đất tốt, chỗ nào đất xấu và làm sao để vụ mùa bội thu.
Nhưng điều ông không hiểu là lợi ích gì cho dân mà cán bộ ở quê ông lại phân lô hồ chứa nước tưới tiêu để bán.
Lấy ruộng của dân cho doanh nghiệp thuê.
Vậy nên ông đã làm đơn kiến nghị lên xã.
Xã không trả lời, ông gửi đơn lên huyện, lên tỉnh.
Bản thân một người đã từng đi bộ, đã từng va chạm.
Mà khi về đến địa phương là tôi là người cấy quá nhiều ruộng cái địa phương này.
Tức là bao nhiêu đầu thừa đuôi thẹo của địa phương này là tôi cấy hết.
Nhưng khi thấy cái tình hình ở địa phương bán đất bán cát rồi chuyển đổi nó sai mục đích nhiều quá.
Mà hơn 800 hộ Ngam Lương bây giờ chỉ còn có một nửa đồng bên này thôi.
Mà dân toàn bộ làm ruộng.
Đất lúa tốt như thế này mà các ông bảo là đất canh tác không hiệu quả.

Cuối cùng, Ủy ban nhân dân xã Lãng Ngâm cũng đã có kết luận trả lời.
Kết luận số 01 KTUBND ngày 16 tháng 1 năm 2022 nêu rõ.
Việc giao bán 879 m2 đất với số tiền 360 triệu đồng giai đoạn 2008-2009.
Đã vi phạm điều 37 Luật đất đai năm 2013.
Ba, giao bán đất với số tiền 750 triệu đồng năm 2015.

9 Luật đất đai năm 2013. Trên cơ sở thì cái việc bán đất 2008, 2009 là việc bán đất có thật.
Trên cơ sở đó thì các anh thu hồi cái anh bán cái bờ hồ Ngăn Giáo.
Thế còn sau này có một hai chỗ nữa thì nó ở ven đấy.
Tuy nhiên, trong bản kết luận lại cho rằng việc làm của cán bộ thôn là công khai.
Vì mục tiêu xây dựng công trình giao thông đường đồng và nhà văn hóa của thôn.
Điều này trái ngược hoàn toàn với những phản ánh của người dân.
Đất thì lại xây nhà, xây cửa thì lại toàn bán cho con em nhà các ông thôi. Cho nên bây giờ nói không ai ta nghe. Cái thứ nhất là nó cũng không có được thông qua coi thế là nó được coi minh bạch. Cái thứ hai nữa.
Về tài chính thì nói chung là nó cũng không coi thế là có những cái mờ ám, không coi thế là cụ thể. Dân không hề được biết là bán chi tiêu về cái gì hay bán dùng cái gì.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Lãng Ngâm, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Thì bản kết luận trên được đưa ra.
Dựa trên giấy tờ và những lời nói của chính những cán bộ thôn vi phạm.
theo lãnh đạo ủy ban nhân dân xã lãng ngâm huyện gia bình tỉnh bắc ninh

Người dân hoài nghi liệu Ủy ban nhân dân xã Lãng Ngâm có bao che cho cán bộ khi những sai phạm trên đã xảy ra từ năm 2008 mà đến năm 2022.
Khi báo chí phản ánh mới có bản kết luận khẳng định cán bộ sai, xã đã biết.
Sắp tới sẽ cho tiến hành xử lý kiểm điểm.
Các sai phạm trong quản lý đất đai tại xã Lãng Ngâm, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Đã được công an huyện Gia Bình vào cuộc điều tra làm rõ.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục thông tin khi có thông tin mới nhất.
Chuyển sang thông tin về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên địa bàn xã Tắc Vân.
Thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Xe khách đâm thẳng vào quán cà phê ven đường, khiến một người tử vong và bốn người bị thương.
khoảng chín giờ sáng nay xe khách phương trang biển kiểm soát năm mươi một b mười sáu nghìn mười năm
Khi đang lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A theo hướng từ Bạc Liêu về Cà Mau.
Khi đến địa phận ấp 1 xã Tắc Vân thì bất ngờ mất lái tông vào một quán cà phê ven đường.
Vụ tai nạn khiến 4 người bị thương, trong đó có tài xế xe khách, ba nhân viên công ty viễn thông.
Và một người tử vong là nhân viên công ty viễn thông.
Theo thông tin ban đầu, trước thời điểm xảy ra tai nạn, bốn nhân viên công ty viễn thông.
Đang sửa chữa đường dây mạng gần quán cà phê. Do trời mưa lớn nên cả bốn người vào quán trú mưa.
Thì bất ngờ xảy ra vụ việc. Vụ tai nạn giao thông đã khiến khu vực xảy ra bị ùn tắc.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ và cảnh sát giao thông đã nhanh chóng có mặt để điều tiết giao thông.
Và ổn định trật tự. Toàn bộ hành khách trên xe đều an toàn, không bị thương.
Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 30 tháng 6, tại trụ sở Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Phước.
CDC Bình Phước, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam hai cán bộ thuộc CDC Bình Phước gồm Nguyễn Văn Sáu, 54 tuổi.
Nguyên là giám đốc và Lê Thành Bắc, 38 tuổi, nhân viên khoa dược CDC Bình Phước.
Hai bị can bị khởi tố bắt tạm giam vì trong năm 2021 đã bàn bạc thỏa thuận.
Việc tạm ứng sinh phẩm, hóa chất, vật tư y tế tiêu hao phục vụ công tác phòng chống dịch Covid-19.
Từ công ty cổ phần công nghệ Việt Á và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Thuận Giang để sử dụng trước.
Sau đó cùng các đồng phạm thực hiện việc lập hồ sơ chứng từ để cho liên doanh công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Thuận Giang được trúng thầu.
Gây thiệt hại tài sản nhà nước số tiền hơn 5 tỷ đồng.
Sau khi tống đạt các quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam.
Cơ quan điều tra đã thực hiện lệnh khám xét nơi làm việc và nơi ở của hai bị can.
Tại các địa điểm khám xét, cơ quan điều tra đã phát hiện và thu giữ thêm một số tài liệu có liên quan. Thưa quý vị.
Các bác sĩ bệnh viện Đa khoa Sa Đéc vừa cứu sống một bệnh nhi tay chân miệng nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Bệnh nhân là một bé trai 20 tháng tuổi ở xã An Nhơn, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Bị suy hô hấp, viêm phổi nặng do biến chứng bệnh tay chân miệng ở cấp độ 4, cấp độ nặng nhất.
Bệnh nhi phát bệnh 2 ngày với các triệu chứng sốt ho nôn ói, được chuyển đến bệnh viện Đa khoa Sa Đéc.
Với các chẩn đoán viêm phổi nặng, viêm màng não.
Quá trình thăm khám, các bác sĩ ghi nhận bệnh nhi đã trong tình trạng lơ mơ, thở gắng sức, lở lét miệng.
Mạch không bắt được, nhịp thở chỉ còn 66 lần một phút, chỉ số oxy trong máu còn khoảng 70%.
Đã rơi vào trạng thái nguy kịch nhưng do tuyến trên quá tải nên bệnh nhi này được tiếp tục được điều trị.
Tại Bệnh viện Đa khoa Sa Đéc thông qua hội chẩn từ xa.
Sau khi thở máy 9 ngày, bệnh nhi được chuyển qua thở CPAP rồi rút nội khí quản và dần dần ngưng thở oxy.
Hiện tại bệnh nhi đã hồi phục và dự kiến sẽ xuất viện trong 1-2 ngày tới.
Ra soát, giải quyết ngay vấn đề thiếu thuốc điều trị, đó là yêu cầu của Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Tại buổi kiểm tra công tác phòng chống dịch sốt xuất huyết tại điểm nóng tp hcm vào sáng ngày 30 tháng 6.
Trong ngày, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng đại diện các bộ ngành liên quan trực tiếp đi kiểm tra công tác phòng chống sốt xuất huyết.
Tại phường 5 quận 8, công tác điều trị bệnh nhân sốt xuất huyết tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Nhằm nắm bắt tình hình và có giải pháp ứng phó kịp thời.
Với gần 21.000 ca mắc sốt xuất huyết từ đầu năm đến nay, Thành phố Hồ Chí Minh là địa bàn nóng nhất về dịch sốt xuất huyết. Nhiều quận huyện trên địa bàn đang có tỷ lệ ca mắc sốt xuất huyết cao, nguy cơ dịch bùng phát trong cộng đồng ở mức báo động nếu không có giải pháp ngăn chặn xử lý kịp thời. Năm nay thì thành phố thật sự lo khi mà mới vừa.

nguy cơ dịch bùng phát trong cộng đồng ở mức báo động nếu không có giải pháp ngăn chặn sốt huyết kịp thời

Việc phân tuyến điều trị sốt xuất huyết cũng được đề cập trong buổi làm việc giữa đoàn kiểm tra Trung ương và ngành y tế tp hcm sáng nay.
Tình trạng quá tải, số ca nặng, ca tử vong vì sốt xuất huyết đã có dấu hiệu căng thẳng.
Tuy nhiên, việc phòng chống quan trọng hơn điều trị.
Nếu diệt lăng quăng muỗi, nghĩa là cắt đứt trung gian truyền bệnh, sẽ làm giảm số người mắc sốt xuất huyết, giảm quá tải và từ đó giảm số ca nặng, ca tử vong.
Bên cạnh đó, việc thiếu thuốc vật tư y tế cũng được đề cập đến.

nếu việc lăn quăng mũi nghĩa là các đứt trung gian truyền bệnh sẽ làm giảm số ca nặng ca tử vong